Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản cho công ty trách nhiệm hữu hạn An Nam Electronic đóng trên địa bàn khu công nghiệp Đồng Văn 4 thuộc địa bàn xã Đại Cương, huyện Kim Bảng. Trước đó vào trưa ngày 27 tháng 5 năm 2020, Công an huyện Kim Bảng nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn An Nam Electronic bị mất 14 chiếc âm ly có tổng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Kim Bảng đã nhanh chóng điều tra làm rõ 4 đối tượng gồm Bạch Ngọc Minh, Nguyễn Thanh Cao, Nguyễn Đức Công và Bạch Hồng Quang, đều là cán bộ công nhân của công ty này đã tráo đổi, chiếm đoạt 14 chiếc âm ly đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Nhận được tài sản bị mất, đại diện công ty đã bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc trước tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an huyện Kim Bảng, qua đó góp phần xây dựng hình ảnh người công an đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với phần điểm báo để điểm qua một số tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra sáng nay với sự trình bày của biên tập viên Minh Hương. Xin mời chị Minh Hương. Vâng ạ, xin cảm ơn Phương Thảo. Và ngay sau đây thưa quý vị sẽ là nội dung chi tiết. Trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay đăng tải một bài viết có nhan đề đó chính là điều khiển xe đạp điện phải có giấy phép lái xe. Theo dự thảo.
Vừa được Tổng cục Đường bộ Việt Nam giới thiệu thì dự thảo đã đưa ra các quy định để giải quyết tình trạng mất an toàn do xe đạp điện, xe gắn máy gây ra.
Theo đó thì đối với các loại xe có công suất trên 250V sẽ được gọi là xe gắn máy.
Dự thảo luật sẽ điều chỉnh phân hạng giấy phép lái xe phù hợp với công ước quốc tế và giao thông đường bộ.
Theo đó, các hạng của giấy phép lái xe đã được bổ sung thêm hạng A0 là xe dưới 50 cm khối và C1 xe có trọng lượng 7,400 kg.
Gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng cho người bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Hàng trăm nghìn lao động có hợp đồng bị ảnh hưởng, mới có 418 người được thụ hưởng.
Và đây là thông tin được đăng tải trên số báo Lao động.
Bài viết đề cập đến tình trạng người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc không hưởng lương tại các doanh nghiệp.
Là một trong những nhóm được thụ hưởng gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
tuy nhiên số lượng doanh nghiệp làm thủ tục để tăng tài trên số báo lao động
Người lao động được hưởng hỗ trợ này còn rất hạn chế.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội mới duyệt chi hỗ trợ cho 418 người lao động có hợp đồng lao động gặp khó khăn.
Vì tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không lương.
Và một trong những nguyên nhân đã dẫn đến tình trạng trên đó chính là do quy định công ty phải chứng minh được về vấn đề tài chính.
Thì người lao động mới được hưởng hỗ trợ.
Trong khi đó thì doanh nghiệp sợ những thủ tục bởi liên quan đến cả báo cáo tài chính hay thuế.
Và đây là những thông tin doanh nghiệp không muốn cung cấp ra bên ngoài.
Hơn nữa, làm thủ tục xong, doanh nghiệp còn phải chi trả cho người lao động.
Vì vậy, nhiều doanh nghiệp đã ngại và không làm.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng hôm nay đã có một bài viết với nhan đề đó chính là thúc đẩy xuất khẩu hàng Việt qua thương mại điện tử.
Còn rất nhiều chông gai.
Nội dung bài viết đề cập đến vấn đề đó chính là để vượt khó do giao thương toàn cầu bị hạn chế bởi dịch Covid-19.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã tập trung đẩy mạnh bán hàng qua các trang thương mại điện tử.
Mặc dù vậy, theo ghi nhận từ các doanh nghiệp, con đường đưa hàng Việt ra nước ngoài bằng thương mại điện tử vẫn còn không ít chông gai.
Bởi hiện nay hầu hết doanh nghiệp Việt Nam sử dụng thương mại điện tử trên nền tảng mạng xã hội sẵn có, phổ biến như là bán hàng online cá nhân.
Hộ kinh doanh thiếu vắng sự tham gia của các doanh nghiệp thương mại điện tử quy mô lớn xuyên quốc gia.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2000.
2020, tất cả các loại bằng lái xe cấp ra sẽ phải thực hiện in mã hai chiều QR vào giấy phép lái xe.
Và thông tin này được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết mã hai chiều QR để đọc giải mã nhanh thông tin trên giấy phép lái xe.
Và liên kết với hệ thống thông tin quản lý bằng lái xe để xác minh tính xác thực và tra cứu thông tin của bằng lái.
Việc sử dụng mã QR sẽ tạo điều kiện cho các cơ quan quản lý và lực lượng tuần tra kiểm soát.
Trong việc phát hiện các giấy phép lái xe không hợp lệ và liên kết nhanh với cơ sở dữ liệu quản lý giấy phép lái xe của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên.

Truyền tin tức, giúp người dân nâng cao nhận thức phòng chống tội phạm.
Và hơn hết, cái được lớn nhất mà tiếng cảnh mang lại chính là đã tập hợp được sự chung sức.
Đồng lòng, đồng thời thức tỉnh và đề cao tinh thần tự giác tham gia các phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Của người dân trong xã, tạo ra một môi trường sống bình yên, an toàn nơi vùng quê này.
Và đến đây chương trình An ninh ngày mới của Truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.